Cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố một đối tượng đổ hai chai thuốc sâu xuống giếng nước sinh hoạt.
Nhằm dã tâm giết chết vợ cũ về tội giết người.
Đối tượng là Chu Sĩ Duy, trú tại huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Theo kết quả điều tra năm 2004, Duy kết hôn với chị Chu Thị Mị và có với nhau là hai người con.
Tuy nhiên, trong quá trình sinh sống giữa hai vợ chồng thường xuyên mâu thuẫn.
Nên đến năm 2020 thì ly hôn.
Thời gian này Duy và chị Mỹ tiếp tục xảy ra nhiều mâu thuẫn về chuyện tiền bạc.
Và Mị có quan hệ tình cảm với người đàn ông khác.
Ngày 30 tháng 8 năm 2021, Duy lấy hai chai thuốc sâu và lén đổ xuống giếng nước nhà Mị.
Tuy nhiên hành vi của đối tượng đã bị phát hiện.